Liên quan đến đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc trên mạng Internet thông qua trang web fxx88.com mà truyền hình nhân dân đã đưa tin.
Hôm nay, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Hôm nay ngày 28 tháng 4, căn cứ tài liệu chứng cứ thu thập được, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an C02 đã quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc đối với 24 đối tượng, trong đó quyết định khởi tố bị can về hành vi tổ chức đánh bạc đối với 14 đối tượng.
Cùng với đó là quyết định khởi tố bị can về hành vi đánh bạc đối với 10 đối tượng gồm Nguyễn Quang Trung, Đàm Anh Phúc.
Esi Yêu Phúc, Vũ Kỳ Anh, Nguyễn Thế Tùng, Đỗ Dụ Tông, Nguyễn Anh Vũ, Lê Ngọc Thuận, Phạm Thanh Tú, Lê Phan Long.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an C02 đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án để xử lý theo quy định của pháp luật.